Bắt đầu từ 0 giờ ngày 13 tháng 7, Hà Nội đã dừng hoạt động nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Đây là một trong những nội dung công điện mà Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký hỏa tốc.
Về việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ 0 giờ ngày 13 tháng 7 áp dụng biện pháp phòng chống dịch bắt buộc đối với tất cả những người.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh và vùng dịch lập tức khai báo với chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn ra quyết định và giám sát việc cách ly tại nhà 14 ngày.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, đau họng, khó thở hoặc có biểu hiện mất vị giác.
Phải thông báo ngay cho chính quyền cơ sở, cơ sở y tế nơi gần nhất để được hướng dẫn.
Quản lý sức khỏe kịp thời.
Đặc biệt từ 0 giờ ngày 13 tháng 7, dừng tất cả hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín, nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi, tập thể dục, tụ tập đông người tại công viên.
Vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Hà Nội cũng sẽ tổ chức đợt cao điểm kiểm tra xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm quy định.
Phòng chống dịch covid 19, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan, bệnh viện, trường học, tập thể dục nơi công cộng.
Hàng rong trà đá vỉa hè, các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.